Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ đang chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên trong 2 ngày tới sẽ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn, chiều tối có mưa vài nơi.
Sang đến ngày mùng 5 tháng 4, nắng nóng sẽ kết thúc với nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, cường độ nắng còn mạnh hơn.
Ba ngày tới, ban ngày có nắng nóng với nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng khu Tây Bắc có nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ chạm mức 40 độ.
Dự báo trong 3 ngày tới, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến ở mức là từ 30.
Mức nhiệt độ sẽ giảm nhẹ 1 độ trong ngày mùng 5.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt ở phía bắc của khu vực với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận chỉ có nắng nóng nhẹ, cao nhất là 35 độ.
Khu vực các tỉnh vùng cao Tây Nguyên ít có sự biến động về thời tiết trong 3 ngày tới.
Phổ biến vẫn là tình trạng ít mưa, ngày nắng.
Nhiều, cường độ nắng khá mạnh với nhiệt độ cao nhất ở trong khoảng từ 33 đến 36 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Nam Bộ từ nay cho đến ngày năm tháng 4 phổ biến là ít mưa, toàn vùng chỉ có mưa vài nơi vào thời điểm chiều tối.
Thời tiết chủ đạo là nắng nóng diện rộng vào ban ngày, với nhiệt độ cao nhất ở miền Đông Nam Bộ là 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Khu vực miền Tây Nam Bộ có mức nhiệt độ thấp hơn khoảng 1 hai độ.